Nhằm tổ chức tốt các lễ hội phù hợp với thuần phong mỹ tục và truyền thống tốt đẹp của dân tộc, đảm bảo an toàn, tiết kiệm và bài trừ các hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc trá hình, bảo vệ môi trường trong quá trình tổ chức các hoạt động lễ hội. Tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện chấn chỉnh công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2017.
Cụ thể, đối với vụ việc lễ hội chọi trâu trái phép ở xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, hiện đang chỉ đạo huyện Yên Sơn kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của cá nhân, tổ chức trong việc để xảy ra sai phạm.